Bên cạnh đó, luật sư Cường cũng trả lời phỏng vấn báo Gia đình và Xã hội và cho biết thông tin từ các nhà chức trách cho thấy cha mẹ bé A đã ly hôn, bé bị thương khi sống cùng mẹ, thậm chí đã phải cấp cứu trong tình trạng nguy hiểm đến tính mạng.
Sự việc này chắc chắn phải diễn ra một thời gian dài, cháu bé đã lớn, vật vã như thế nào thì những người xung quanh, nhất là mẹ, là người kề cận nhất cháu hoàn toàn có thể biết sự việc.
Trong khi đó, theo luật sư Lưu Kiều Trang, Phó Giám đốc Văn phòng Luật sư.
Hà Trọng Đại, đoàn luật sư thành phố Hà Nội, người được ông nội cháu A nhờ bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho bé, thì cho Sài Gòn Giải phóng hay rằng.
Cơ quan điều tra cần nhanh chóng làm rõ hung thủ trong vụ án và xử lý nghiêm minh đối với việc cố tình tước đoạt tính mạng của cháu với mức và khung hình phạt cao nhất của tội giết người.
Là tù chung thân, tử hình trong trường hợp hung thủ cố tình tước đoạt tính mạng của cháu bé, đồng thời phải chịu trách nhiệm về tội hành hạ người khác với mức hình phạt cao nhất là 3 năm tù.
Trường hợp mẹ cháu bé biết sự việc mà không can ngăn, không tố giác cũng phải chịu trách nhiệm trước pháp luật về tội không tố giác tội phạm hoặc đồng phạm nếu cùng người tình thực hiện hành vi đối với cháu bé.
Như vậy, dù có biết hay cố tình không biết thì mẹ bé gái vẫn phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Tuy nhiên, bản án cao hơn đó chính là bản án lương tâm của một người mẹ.
Nhiều người mẹ vô tình biến thành hổ dữ lúc nào không hay, đa phần họ đổ lỗi cho số phận, do nghèo khó nên trong cơn túng quẫn đã nghĩ tới cái chết.
Cố tình hay vô ý thì 4 đến 5 lần ít nhất Luyến cũng phải biết con mình đau ở đâu, ăn gì, làm gì.
Mặc dù sự thờ ơ vô trách nhiệm này là một hành vi đáng lên án và trừng trị theo pháp luật.
Nhưng xét ở một khía cạnh nào đó thì hành động sai lầm của người phụ nữ này.
Một phần lỗi cũng do người chồng.
Bởi trên đời này không có bất kỳ tình cảm thiêng liêng nào bằng tình mẫu tử.
Họ sẵn sàng hy sinh, chịu muôn vàn khó khăn, chịu sự dày vò của những cơn ốm nghén, chuột rút, mệt mỏi suốt 9 tháng 10 ngày.
Họ sẵn sàng đối diện với cánh cửa sinh tử để cho con của mình được cất tiếng khóc chào đời.
Vì lẽ đó, không một người phụ nữ nào trên thế giới này có ý nghĩ từ bỏ hoặc giết hại giọt máu của mình cả.
Có chăng cũng chỉ là do cơn sốc nổi, là sự bi quan.
Chán nản, có vấn đề về tâm lý như hoang mang, lo lắng, trầm cảm, loạn thần.
Bị đẩy vào đường cùng, mặc kệ con bơ vơ, tự lớn cho nhân tình nuôi dưỡng.
Bố mẹ ly hôn, ai cũng có quyền mưu cầu hạnh phúc mới.
Nhưng yêu ai, tái hôn với ai vẫn phải có trách nhiệm yêu thương, quan tâm chăm sóc con riêng của mình.
Trách nhiệm của bố mẹ với con cái, bất chấp việc họ có ly hôn vui vẻ hay hằn học người cũ.
Bất chấp việc họ có đi bước nữa hay không.
Đó là cho con một môi trường sống an toàn.
Về thể chất lẫn tinh thần.
Nuôi không có nghĩa là chỉ cho ăn mà còn là cho con sự yên tâm và tự tin rằng.
Chúng vẫn là một điều tuyệt vời nhất.
Là sự ưu tiên trong cuộc đời bố mẹ, dù họ có chung sống hay không.
Người bố để người tình của mình xuống tay hại con đẻ đến chết.
Thì trách người phụ nữ độc ác 10 lần.
Chúng ta phẫn nộ với bố đẻ của cháu 100 lần.
Cứ cho rằng tâm lý ích kỷ đã khiến cho người đến sau không đủ bao dung.
Rộng lượng khiến họ cảm thấy ghét.
Bỏ những đứa trẻ là kết quả của cuộc tình trước, ít nhiều sẽ có va chạm.
Nhưng còn bố, còn mẹ đã nhận nuôi đứa trẻ thì sao?
Họ đã làm gì khi máu mủ của mình bị chà đạp?
Nếu họ yêu con như sinh mạng, ngăn chặn những hành vi.
Nguy cơ bạo lực với con về cả thể chất lẫn tinh thần.
Liệu những hành vi đó có còn được tiếp diễn?
Câu hỏi lớn mà dư luận và xã hội vẫn quan tâm rằng.
Bố đẻ của cháu bé ở đâu khi con phải chịu những đau đớn tận cùng ngay tại nhà của bố?
Tại sao anh ta không ngăn cản người tình?
Tác động vật lý lên con mình.
Điều gì thực sự đã xảy ra sau những tiếng khóc lóc?
La hét thảm thiết kia của bé gái hàng năm trời.
Chúng ta không dám tưởng tượng đến.
Cuối cùng cháu bé đã bị tước đi mạng sống.
Không phải ở xã hội đầy rối ren ngoài kia.
Mà là ngay trong nhà mình, nơi có bố đẻ của cháu vẫn đang ở đó.
Người có thể đồng tình để cô tình nhân xinh đẹp dạy dỗ con mình.
Bằng việc đánh cho nó sợ.
Và thậm chí là dạy bằng đòn roi cực kỳ nhẫn tâm.
Bản chất sự việc như thế nào?
Công an điều tra sẽ làm rõ hành vi trách nhiệm của người bố.
Và những người liên quan trong tình huống này.
Nhưng trước tiên, hãy nói về tòa án lương tâm.
Cái giá phải trả của một sinh linh vô tội.
Thực sự là một bài học cảnh tỉnh cho những bậc làm cha làm mẹ.
Cho tất cả chúng ta.
Đừng thờ ơ với tiếng khóc bất thường của một đứa trẻ nào.
Ngay trong nhà mình hay là từ nhà hàng xóm.
Bởi biết đâu, hôm sau, đến tiếng khóc ấy bạn cũng không còn nghe thấy.
Giá như ban quản lý tòa nhà sau khi nghe phản ánh sự việc.
Bé gái bị đánh đập nhiều lần.
Giải quyết triệt để thì sự việc đau lòng này chưa chắc đã xảy ra.
Người mẹ trong câu chuyện này vừa đáng trách nhưng cũng thật đáng thương.
Bởi không có bản án nào đau đớn bằng bản án lương tâm.
Đây là một bài học cho tất cả chúng ta trong ứng xử.
Về quan hệ hôn nhân và gia đình.
Về cuộc sống buông thả, thiếu trách nhiệm.
Thiếu đạo đức và coi thường pháp luật.
Dù chế tài của pháp luật như thế nào đi chăng nữa.
Thì trước tiên những người đã tác động vật lý lên bé.
Sẽ bị cả cộng đồng lên án mạnh mẽ.
Và sắp tới sẽ phải đối mặt với chế tài nghiêm khắc của pháp luật.
Những tin tức mới nhất liên quan đến vụ việc.
Và sức khỏe của bé gái sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Quý vị nghĩ gì về những hành động cục súc và tàn ác này?
Xin hãy để lại bình luận và hãy lên tiếng bảo vệ quyền trẻ em.
Xin chào và hẹn gặp lại.